Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tuyên Quang vừa khởi tố bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở đối với Lê Mạnh Hà.
Sinh năm 1970, trú tại xã Kim Phú, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Về tội làm, tàng trữ, tán phát hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo tài liệu điều tra, bị can Lê Mạnh Hà đã biên soạn, đăng tải, chia sẻ trên các trang mạng xã hội.
Youtube, Facebook nhiều bài viết, video clip có nội dung tuyên truyền xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Xúc phạm lãnh tụ Hồ Chí Minh, xúc phạm lãnh đạo Đảng, Nhà nước, phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Khám xét nơi ở của Lê Mạnh Hà, cơ quan an ninh điều tra đã thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ liên quan đến hành vi phạm tội.
Hành vi của Lê Mạnh Hà đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến việc thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng.
Và pháp luật của nhà nước, sự vững mạnh của chính quyền nhân dân, chia rẽ khối đoàn kết dân tộc nên cần phải được nghiêm trị.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.